Xin kính chào quý vị và các bạn.
Đối với các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ trong sáng ngày hôm nay, do quá trình hội tụ gió yếu ở mực 5.000 m.
Nên mưa vẫn xuất hiện rải rác ở các tỉnh vùng núi.
Tuy nhiên thì ngày mai hội tụ gió suy yếu hẳn thì mưa sẽ giảm nhanh, trời chuyển tạnh giáo.
Có nắng nhiều với mức nhiệt giao động là từ 23 đến 35 độ, có nơi còn vượt ngưỡng 35 độ và có nắng nóng cục bộ.
Sau đó từ ngày 27, khi mà vùng thấp nóng suy yếu về cường độ thì nền nhiệt cũng sẽ giảm nhẹ.
Còn tại khu vực các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ, trong khoảng 2 ngày tới.
Chịu tác động của vùng áp thấp nóng phía Tây nên nắng nóng sẽ có xu hướng gia tăng.
Cao nhất ngày đạt ngưỡng là từ 33 đến 36 độ và cũng phải sang tới ngày 27 khi mà vùng áp thấp suy yếu.
Thì nền nhiệt mới có dấu hiệu giảm nhẹ.
Khu vực chịu tác động rõ rệt nhất của vùng áp thấp nóng phía Tây đó là các tỉnh thuộc khu vực Trung Bộ.
Trong 3 ngày tới, ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế đều có nắng nóng diện rộng.
Với mức nhiệt trưa chiều.
Đạt ngưỡng là từ 34 đến 37 độ.
Riêng vùng núi phía Tây có nơi còn xấp xỉ ngưỡng 39 độ và có nắng nóng gay gắt.
Đợt nắng nóng này có thể còn kéo dài nên người dân cần chủ động có biện pháp tránh nắng.
Và bổ sung đầy đủ khoáng chất để đảm bảo sức khỏe.
Cũng như là cần đề cao cảnh giác với chập điện hay là cháy rừng có thể xảy ra.
Các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trong 3 ngày tới cũng phổ biến là ít mưa.
Và có nắng nhiều với mức nhiệt giao động là từ 23 cho đến 36 độ.
Riêng phần phía Bắc.
Khu vực có nơi còn vượt ngưỡng 36 độ và có nắng nóng cục bộ.
Đối với các tỉnh thuộc khu vực Tây Nguyên, có thể xuất hiện những cơn mưa rào chuyển mùa vào lúc chiều tối.
Tuy nhiên là mưa phân bố thì không đồng đều về diện và lượng mưa thì cũng không quá nhiều.
Ban ngày khu vực vẫn có nắng với mức nhiệt giao động là từ 20 đến 34 độ.
Tại các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới cũng có thể xuất hiện mưa rông chuyển mùa.
Tại ven biển Nam Bộ với lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Ban ngày ở đây thì vẫn có nắng với nền nhiệt ngày đêm giao động là từ 24 đến 35 độ.
Có nơi như là Tây Ninh, Đồng Nai có thể vượt ngưỡng 35 độ và có nắng nóng cục bộ.